Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là thông tin liên quan tới điều tra mở rộng vụ án có liên quan đến ông Tề Trí Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty IPC kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Cơ quan điều tra công an tp hcm đã tiếp tục khởi tố thêm 12 bị can.
Trong đó có ông Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thực hiện quyết định khởi tố.
Lệnh khám xét thêm đối với 12 bị can để điều tra về tội danh vi phạm quy định.
Quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong số 12 bị can bị khởi tố lần này có ông Phạm Văn Thông.
nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm và ông Lê Hoàng Minh.
Chủ tịch hội đồng thành viên công ty IBC.
Hai bị can này được xác định có vai trò liên quan với vụ ông Tề Trí Dũng vi phạm pháp luật.
Trong việc quản lý vốn nhà nước tại công ty IBC và công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn.
Trước đó, tháng 5 năm 2019, cơ quan điều tra Công an tp Hcm khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Tề Trí Dũng.
Và Hồ Thị Thanh Phúc điều tra về hai tội danh tham ô tài sản và vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định ông Dũng và bà Phúc vi phạm trong việc phát hành cổ phiếu.
Cho cổ đông chiến lược và vi phạm trong việc quản lý sử dụng nguồn tiền thù lao.
Quỹ khen thưởng của hội đồng quản trị, ban kiểm soát tại công ty Sadeco.
Gây thiệt hại 153 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc vừa khởi tố 12 đối tượng tham gia đường dây cá độ bóng đá.
Trên mạng internet với tổng số tiền cá cược giao dịch được xác định trên 4 tỷ đồng.
Được biết, đường dây đánh bạc trên do Võ Văn Hải, chú tại tỉnh Khánh Hòa cầm đầu quản lý.
Các đối tượng trong đường dây được phân công và phân cấp cụ thể, phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an đã thu giữ tăng vật của các đối tượng.
Trên gồm một khẩu súng ngắn, 13 thẻ ngân hàng các loại, 28 điện thoại di động.
Năm máy tính laptop, hơn 350 triệu đồng và hơn 7 trang tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Từ đầu năm 2019 cho đến thời điểm bị bắt giữ, tổng các tài khoản những đối tượng.
Trong đường dây cá độ này giao dịch hơn 80 triệu điểm, tương ứng với trên 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm.
giam đối tượng
Đối tượng Lê Duy Hải, trú tại thành phố Cam Ranh, là giám đốc công ty trách nhiệm.
Hiếu hạn thương mại dịch vụ Lê Hải Việt Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn mà đối tượng này sử dụng là lời cảnh báo cho những ai chỉ vì một chút hám lợi.
Cả tin rồi dính vào bẫy lừa của tội phạm.
Đây là kịch bản do Lê Duy Hải viết sẵn để thông báo với khách hàng là các chủ thuê bao điện thoại bất kỳ.
Còn đây là cách xử lý các tình huống nếu khách hàng nghi ngại.
Muốn tìm hiểu thông tin.
Hải sẽ đưa những tài liệu này cho hơn 30 nữ nhân viên trong công ty.
Hàng ngày, trên cơ sở hàng triệu số điện thoại ngẫu nhiên mà Hải đã thu thập được.
Các nhân viên sẽ gọi điện cho chủ thuê bao để thông báo họ đã trúng thưởng theo chương trình của công ty.
Nếu chủ thuê bao quan tâm hỏi han thì coi như đã dính bẫy.
Bởi mọi thông tin mà chủ thuê bao hỏi đều được các nữ nhân viên giải đáp trôi chảy.
Theo đúng kịch bản đã đặt ra.
Nếu người nghe nhận máy, nhận cuộc gọi thì các nhân viên sẽ đọc theo cái nội dung lừa đảo mà Hải đã soạn sẵn.
Và in ra giấy để cho các nhân viên đọc đúng cái nội dung lừa đảo.
Nếu mà đồng ý nhận giải thưởng thì để lại thông tin địa chỉ cá nhân để và đóng thuế.
tùy theo iphone hoặc ipad
nếu người nhận máy nhận cuộc gọi thì các nhân viên sẽ đọc theo nội dung lừa đảo mà hải đã soạn sẵn và in ra giấy để cho các nhân viên đọc đúng nội dung lừa đảo
nếu đồng ý nhận giải thưởng thì để lại thông tin địa chỉ cá nhân và đóng thuê mười giá trị của máy tùy theo máy tùy theo máy tùy theo máy tùy theo máy tùy
Đồng ý thì họ sẽ để lại thông tin địa chỉ cá nhân để nhân viên điện thoại của Hải sẽ ghi lại.
Giải thưởng được nhân viên của Hải thông báo cho các chủ thuê bao là một điện thoại iPhone X.
Cùng một phiếu mua hàng trị giá 5 triệu đồng.
Thực chất, bên trong hộp bao bì sang trọng, bắt mắt lại là những chiếc điện thoại không còn sử dụng được.
Để chót lọt, Hải ký với đơn vị bưu điện thực hiện dịch vụ vận chuyển không đồng kiểm.
Có nghĩa bưu điện chỉ nhận hàng đã đóng gói, niêm phong rồi chuyển cho khách, không được kiểm tra.
Và khi nhân viên bưu điện chuyển quà thì phải thu phí giúp Hải 10% giá trị giải thưởng.
Tương đương từ 2.900.000 đồng đến 3.900.000 đồng.
Thì mới cho khách mở niêm phong kiểm tra hàng.
Và khi nhân viên bưu điện chuyển đến cho người bị hại.
Thì họ sẽ thu cái cước phí mà trước đó nhân viên của Hải đã thỏa thuận với cái người bị hại.
Là phải đóng thuế đó thì mới được mở quà. Đấy.
Sau khi những cái người này đóng cái số tiền 10% giá trị tài sản của cái quà được nhận.
Họ mới được mở ra.
Thì lúc mà họ mở ra thì họ mới phát hiện ra.
Tất cả những cái.
Cái điện thoại mà họ được nhận là điện thoại có xuất xứ từ Trung Quốc.
Đa số là không sử dụng được.
Còn cái phiếu thanh toán trị giá 5 triệu đó là người ta cũng phát hiện ra đó là cái phiếu làm giả.
Bằng cái phương pháp là sử dụng máy in màu.
Từ năm 2018 đến nay, Lê Duy Hải đã lừa đảo chót lọt hàng nghìn nạn nhân.
Với số tiền chiếm đoạt được lên tới hơn 3,5 tỷ đồng.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn thận, tỉnh táo.
Trước những thông tin thông báo.
Mình trúng thưởng nhưng phải nộp thuế hoặc phí để nhận thưởng.
Được thông báo qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam nhóm đối tượng.
Mang theo nhiều dao dựa chém trọng thương một khách đến hát karaoke.
Nhóm bị bắt gồm Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt.
Cùng chú tại thị xã Buôn Hồ, Huỳnh Tấn Tuấn, chú tại huyện Yà Leo.
Và Nguyễn Lập Nghiệp, chú tại tỉnh Nghệ An.
Theo kết quả điều tra, Sang là đối tượng quản lý chăn rắt một nhóm tiếp viên nữ.
Chuyên đi phục vụ tại các quán karaoke.
Ba đối tượng còn lại là Trọng, Tuấn và Nghiệp có nhiệm vụ chuyên đưa đón các cô gái phục vụ khách.
Khoảng 21 h ngày 7 tháng 10, anh Nguyễn Đình Trinh chú tại huyện Crong Púc, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng nhiều người bạn đến hát tại quán karaoke Galaxy ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Và có gọi một số nữ tiếp viên của nhóm sang đến phục vụ.
Tuy nhiên trong quá trình hát thì giữa anh Trinh và một cô gái đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi nhận được tin nhắn thông báo, Sang cùng với các đối tượng này đã đến quán karaoke.
Tại đây giữa anh Trinh và nhóm của Sang đã xảy ra xô xát.
Lúc này nhóm của Sang đã cầm dao dựa và hung khí liên tục chém và đánh nhiều nhát vào người anh Trinh.
Hậu quả anh Trinh bị trọng thương ở vùng đầu, phải mổ cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 45%.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình, vào hồi 1 giờ 20 phút ngày 22 tháng 11.
Tại km 118 500 quốc lộ 6.
Thuộc địa phận xóm Tầm Bát, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, Hòa Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lật xe ô tô khách dường nằm.
Làm hai người tử vong tại chỗ và 10 người khác bị thương.
Vào thời điểm trên, xe khách dường nằm 40 chỗ mang biển kiểm soát.
B chín trăm mười một có 35 hành khách do anh Nguyễn Đức Phụng chú tại Thái Bình điều khiển.
Theo hướng Sơn La Hà Nội đã tự lao vào hệ thống lan can phòng hộ bên trái đường.
Rồi tiếp tục đâm vào rãnh thoát nước bên phải.
Và bị lật nghiêng xe.
Vụ tai nạn đã làm anh Lường Văn Mai và anh Hoàng Văn Phọng.
Cùng chú tại Sơn La, tử vong tại chỗ.
Hành khách khác bị thương nhẹ, chưa xác định được danh tính.
Xe ô tô khách bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Tân Lạc.
Đã có mặt bảo vệ khám nghiệm hiện trường, tử thi và đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hiện tại tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam vẫn còn 13.
Nhân mất tích chưa được tìm thấy.
Mặc dù gặp rất nhiều khó khăn, nhưng lực lượng công an xã Trà Leng.
Vẫn đang nỗ lực triển khai nhiều phương án tìm kiếm.
Để mau chóng tìm được những nạn nhân còn lại.
Hiện trường vụ sạt lở kinh hoàng tại xã Trà Len, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã hơn 20 ngày kể từ khi thảm họa xảy ra.
Các lực lượng vẫn miệt mài tìm kiếm 13 nạn nhân mất tích còn lại.
Đơn vị cũng đã cùng với các cơ quan chức năng là huy động tối đa lực lượng.
Để mà tìm kiếm.
Nhưng rất tiếc là hiện nay thì cái việc tìm kiếm nó vẫn chưa có kết quả.
Và hiện tại thì chúng tôi vẫn đang cùng với lực lượng quân đội và dân quân địa phương.
Tiếp tục tìm kiếm bằng cái cách là đào bới ở bên kia dòng sông.
Và tìm trên dòng sông, đó là cái việc mà tìm kiếm người cứu nạn.
Và cũng hy vọng rằng trong thời tiết thuận lợi như thế này thì.
Cũng sẽ tìm được.
cũng phải cố gắng
Đã gần một tháng bám hiện trường.
Vừa triển khai tìm kiếm ngay tại khu vực sạt lở.
Vừa mở rộng tìm dọc bãi bồi sông Len.
Đây là nơi tìm được thi thể của bé gái 9 tuổi vào ngày 4 tháng 11.
Cách hiện trường hơn 3 km.
Nghi vấn khả năng cao.
Các nạn nhân đã bị cuốn trôi về khu vực này.
Công an xã cùng các lực lượng khác.
Đã huy động thêm người dân cùng tìm kiếm dọc các bãi bồi.
Hiện tại thì địa bàn thì.
Địa hình đồi núi.
Đường đi lại rất khó khăn.
Đa số các khu ở của bà con thì.
Hiện tại là đều có nguy cơ sạt lở hết.
Trong việc đi lại rất gặp nhiều khó khăn.
Nhất là phải đi bộ này.
Có những lúc phải đi bộ cả ngày đó. Nên.
Thứ hai là cái dòng sông thì toàn thác kèn thì.
Lực lượng mình đi tìm kiếm là rất vất vả.
Riêng lực lượng thì.
Quyết tâm tới cùng.
Để thực hiện cái tâm tư nguyện vọng của bà con.
Để tìm kiếm.
Cái nạn nhân mất tích.
Những người còn mất tích.
Trong khu giặc lửa ở đây.
Và trên thôn 1, thôn 2.
Mặc dù quá trình tìm kiếm gặp vô vàn khó khăn.
Các lực lượng đã phải căng mình.
Suốt gần một tháng trời.
Trong điều kiện địa hình và thời tiết bất lợi.
Sạt lở liên tục xảy ra.
Thế nhưng với tinh thần quyết tâm cao.
Các cán bộ chiến sĩ.
Vẫn ngày đêm bám hiện trường.
Tiếp tục tìm kiếm.
Đồng thời cũng huy động lực lượng giúp dân.
Dựng lại nhà cửa.
Mau chóng ổn định cuộc sống.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín cho biết.
Tính từ 18 h ngày 20 tháng mười một.
Đến mười tám h ngày 21 tháng mười một.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc covid mười chín mới.
Bệnh nhân số 1306.
Là nam 38 tuổi.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
ngày mười chín tháng mười một
Bệnh nhân từ Đức nhập cảnh tại.
Vân Đồn được cách ly ngay.
Tại tỉnh Quảng Ninh.
kết quả xét nghiệm ngày hai mươi tháng mười một
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh nhân này dương tính với virus sars cov hai.
Hiện bệnh nhân được cách ly và điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở hai.
như vậy là tính đến chiều ngày hai mươi một tháng mười một
Việt Nam có tổng cộng 1.306 ca mắc covid mười chín.

Đã được chữa khỏi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Mai Công Đoàn.
Sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc.
huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Việt.
huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
cao 1m70 và có sẹo thẳng 2 cm.
Cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Bùi Quốc Việt.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại phường Nông Trang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m65, da ngăm đen.
Và có sẹo chấm cách 0,5 cm.
trên trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.